Nhưng phải đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch đối với trường học trên địa bàn phân loại cấp độ dịch cấp 3, các trường có học sinh F0 ở cấp bậc mầm non, trẻ nghỉ học. Với bậc tiểu học, trung học cơ sở, nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp với trực tiếp, trong đó các lớp có học sinh F0 và lớp 3, lớp 4, lớp 7, lớp 8 học trực tuyến. Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, bố trí học 2K nhằm giảm thiểu số lượng tham gia học trong một buổi. 2. Ninh Bình. Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình quyết định tiếp tục tạm dừng đến trường đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch COVID-19. Trong thời gian học sinh tạm dừng đến trường, các sở giáo dục tổ chức dạy học trực tuyến hoặc lựa chọn hình thức dạy học phù hợp với đặc điểm lứa tuổi, tâm sinh lý học sinh. Trước đó, từ ngày 21 tháng 2, do mưa rét và dịch bệnh, học sinh tiểu học ở Ninh Bình chuyển sang học trực tuyến. Tỉnh này cũng phải hủy kế hoạch cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày 14 tháng 2 vì dịch COVID-19. 3. Lâm Đồng. Tại Lâm Đồng, học sinh lớp 6 trở xuống ở 15 trên 16 phường xã thuộc thành phố Đà Lạt bắt đầu học trực tuyến kể từ ngày 23 tháng 2, trẻ mầm non tạm dừng đến trường.
Với bậc trung học cơ sở từ lớp 7 đến lớp 9, Phòng Giáo dục và Đào tạo Đà Lạt giao hiệu trưởng các trường căn cứ đánh giá cấp độ dịch bệnh trên địa bàn linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học trực tuyến hay trực tiếp cho phù hợp.
Hà Nam.
Tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định cho toàn bộ trẻ mầm non tạm nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Học sinh tiểu học và lớp 6 tạm dừng việc học trực tiếp, chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Trong thời gian này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam chỉ đạo các trường phối hợp thực hiện việc quản lý, theo dõi, báo cáo sát tình hình sức khỏe của trẻ.
Học sinh tiếp tục tập trung thực hiện dạy học trực tuyến cho học sinh theo đúng quy định, đảm bảo nội dung, tiến độ chương trình năm học.
Trước đó, do tình hình thời tiết rét đậm rét hại kéo dài, nhiều ngày nhiệt độ thường xuyên dưới 10 độ C, trẻ mầm non, học sinh tiểu học đã được nghỉ học để phòng tránh rét.
Thưa quý vị, dựa trên tình hình Covid-19 thực tế hiện nay ở Việt Nam, việc đưa trẻ trở lại trường quả thực sẽ không tránh khỏi những khó khăn bất cập.
Tuy nhiên, có lẽ trước khi ra thông báo học trực tiếp.
Chúng ta cần nhìn xa hơn diễn biến dịch bệnh có thể lan đến đâu và chúng ta có đủ khả năng để kiểm soát mức độ lây lan đó không và kiểm soát như thế nào.
Những bước đi được vạch rõ như thế sẽ giúp các em học sinh cũng như phụ huynh không phải quay xe quá nhiều, gây tâm trạng hào hứng vô nghĩa về việc đi học trực tiếp.